Trong thời gian gần đây, công tác quản lý bảo vệ rừng luôn được Ban Quản lý rừng phòng hộ Đại Ninh, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng triển khai quyết liệt.
Nhưng các vụ phá rừng lấn chiếm đất lâm nghiệp trái phép vẫn xảy ra. Điều này cho thấy tình hình phức tạp trong công tác quản lý rừng tại đây.
Đây là hiện trường vụ tàn phá rừng thông ba lá tại tiểu khu 267C, xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, do Ban Quản lý rừng phòng hộ Đại Ninh quản lý.
Trên diện tích khoảng 3.000 m hai, hàng chục cây thông từ 30 đến 50 năm tuổi đã chết khô do gốc cây bị cưa, đốt cháy và khoan lỗ đổ hóa chất.
Không chỉ ken cây, tại khu vực này những cây thông có đường kính khoảng 40 cm, hơn 40 năm tuổi cũng bị các đối tượng đốn hạ, nhiều vết cắt còn rất mới.
Nhiều cây thông bị đục vỏ đổ hóa chất đang chết đứng.
Sau khi dùng thủ đoạn phá rừng, trên diện tích này được các đối tượng phát dọn với mục đích chiếm đất và đang chuẩn bị đưa cây công nghiệp vào trồng.